Ngày hôm nay 17 tháng 8, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã ra thông báo về kỳ họp 47.
Kỳ họp diễn ra từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 8 năm 2020 tại Hà Nội.
Dưới sự chủ trì của đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Sau khi xem xét kết quả kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát.
Thi hành kỷ luật trong Đảng đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Bắc Giang.
Và kết quả giám sát đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bạc Liêu và đồng chí Bí thư Tỉnh ủy.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc và đồng chí Bí thư Tỉnh ủy, đồng chí Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Ubnd tỉnh, Ban cán sự Đảng Ubnd tỉnh Hà Giang.
Và đồng chí Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Về lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện quy chế làm việc, công tác cán bộ, quản lý, sử dụng đất đai.
Và thực hiện dự án đầu tư.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu các tổ chức đảng và đảng viên được kiểm tra giám sát nêu trên.
Phát huy ưu điểm, nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm và sớm có biện pháp khắc phục.
Những hạn chế khuyết điểm đã được chỉ ra.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Hà Giang tiến hành kiểm tra.
Khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Huyện ủy Bắc Quang.
Trong lãnh đạo chỉ đạo công tác quản lý sử dụng đất đai trên địa bàn huyện.
Xem xét đề nghị thi hành kỷ luật của Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy các đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Thành.
Nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Tư lệnh Quân đoàn 4, Trung tướng Trần Xuân Ninh.
Nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, nguyên Phó Tư lệnh Quân đoàn 4, Đại tá Mai Văn Hảo.
Nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, nguyên Phó Tham mưu trưởng Quân đoàn 4.
Và Đại tá Phan Văn Tiên, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Cục trưởng Cục Hậu cần Quân đoàn 4.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc và pháp luật về quản lý sử dụng đất đai.
Đại tá Nguyễn Xuân Đông, nguyên Phó Bí thư Tri bộ, nguyên trưởng phòng kỹ thuật công nghệ.
Đại tá Phạm Bảo, nguyên Phó Bí thư Chi bộ, nguyên trưởng phòng Kinh tế Kế hoạch và Đại tá Nguyễn Tuấn Anh.
Nguyên Phó Bí thư Tri bộ, nguyên trưởng phòng Tài chính Kế toán, Binh đoàn 15 đã có vi phạm khuyết điểm.
Trong tham mưu tổ chức thực hiện nhiệm vụ sản xuất kinh doanh, dự án đầu tư và quản lý sử dụng đất đai tại đơn vị.
Đại tá Nguyễn Văn Giang, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên hệ trưởng hệ 5, Học viện Quân y đã có vi phạm.
Khuyết điểm trong công tác quản lý sử dụng ký túc xá của nhà trường, xét nội dung, tính chất, mức độ hậu quả vi phạm.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo các đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Thành.
Trung tướng Trần Xuân Ninh, Đại tá Mai Văn Hảo, Đại tá Phan Văn Tiên, Đại tá Nguyễn Văn Giang khiển trách các đồng chí.
Đại tá Nguyễn Xuân Đông, Đại tá Phạm Bảo và Đại tá Nguyễn Tuấn Anh.
Xem xét đề nghị của tỉnh ủy Gia Lai về thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Văn Quân.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, trưởng Ban Tổ chức Tỉnh ủy Gia Lai, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Trong thời gian giữ cương vị tỉnh ủy viên, bí thư Ban Cán sự Đảng, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Gia Lai.
Đồng chí Nguyễn Văn Quân đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc và các quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước trong chỉ đạo giải quyết vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản gây khó khăn.
Kéo dài đối với công tác điều tra, truy tố, xét xử, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và cá nhân đồng chí.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo đồng chí Nguyễn Văn Quân. Bốn.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét giải quyết tố cáo khiếu nại kỷ luật Đảng.
Đối với một số trường hợp và quyết định một số nội dung quan trọng khác.